Theo cáo trạng, Trang Sĩ Đức chung sống như vợ chồng với Trương Diễm Thúy là em ruột Cường. Ngày 7 tháng 11 năm 2015, Cường đến nhà em ruột ăn giỗ. Sau nhậu say, Cường thấy Đức đang đánh bài cùng với mọi người. Cường nhớ lại trước đó Đức đã chửi và đánh Thúy. Lúc này Cường vào bếp lấy dao đâm vào ngực phải của Đức và tử vong tại bệnh viện. Sau đó Cường đã đến công an huyện Tri Tôn đầu thú. Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Trương Văn Cường 15 năm tù giam về tội giết người.